các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và Thời sự, kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế tự tin gửi tới quý vị những thông tin mới nhất, nóng nhất về tình hình dịch bệnh trên cả nước. Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu tiên.
Từ ngày mai mùng 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh không sử dụng giấy đi đường.
Tại cuộc họp báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm sáng 30 tháng 9.
Phó Chủ tịch UBND tp Lê Hòa Bình cho biết.
Sau ngày 30 tháng 9, thành phố không sử dụng giấy đi đường mà dùng công nghệ để quản lý việc đi lại.
Phó Chủ tịch UBND tp hcm cho hay.
Người dân khi tham gia lưu thông sử dụng mã QR của ứng dụng.
VNeID và ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh có thể hiện lịch sử tiêm vaccine.
Đến khi ứng dụng PC COVID chính thức đưa vào hoạt động.
Trường hợp không có mã QR, xuất trình giấy tờ sau.
F đã khỏi bệnh dưới 180 ngày, đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi.
Và ít nhất 14 ngày sau tiêm khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Phó Chủ tịch UBND tp hcm đặc biệt nhấn mạnh.
Người dân không tự ý đi lại giữa các tỉnh thành phố khác.
Trường hợp cấp thiết phải đi lại liên tỉnh thì thực hiện theo quy định.
Vận tải hành khách đường bộ, đường thủy nội địa được hoạt động phù hợp với cấp độ dịch bệnh.
Từng khu vực, địa phương theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Phương tiện giao thông cá nhân chỉ lưu thông trong thành phố.
Nếu đi liên tỉnh phải được sự cho phép của Sở Giao thông Vận tải, ông Lê Hòa Bình nhấn mạnh.
Theo ông Lê Hòa Bình, sau ngày 30 tháng 9 sẽ thấy không còn chốt chặn như trước.
Nhưng công an tp hcm vẫn duy trì chốt lưu động để kiểm tra giám sát và tuần tra.
Nhằm đảm bảo an toàn cũng như hạn chế việc ra đường không cần thiết.
Cùng với đó, các chốt cửa ngõ giáp danh với các tỉnh sẽ tăng cường kiểm soát lưu thông.
Các chốt kiểm soát tiếp tục kiểm tra phương tiện, người tham gia lưu thông bằng mã QR.
Và các công cụ nhận diện của từng ngành, lĩnh vực.
Tinh thần đảm bảo hoạt động lưu thông hàng hóa giữa tp hcm với các địa phương.
Một cách thuận lợi, đáp ứng phục vụ đời sống nhân dân.
Và hoạt động sản xuất, kinh doanh, xuất nhập khẩu.
Phó Chủ tịch UBND tp hcm nói.
Không mở cửa ồ ạt sau ngày 30 tháng 9.
Tại cuộc họp báo, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm cũng nhấn mạnh.
Tinh thần không phải ngay sau ngày 30 tháng 9 trên toàn địa bàn thành phố.
Tất cả các hoạt động được ồ ạt mở cửa mà phải thận trọng từng bước.
Có lộ trình để đảm bảo an toàn sức khỏe của người dân là trên hết.
Ông Lê Hòa Bình cho biết, trong cuộc họp.
Đến 21 h tối 29 tháng 9, Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm.
Đã quán triệt đến các địa phương về khu vực nào trong danh mục.
Được phép hoạt động, mở cửa đến đâu thì phải đảm bảo an toàn.
Cho người dân đến đó.
Người dân không được ra đường số lượng lớn ngay một lúc mà phải tính toán.
Ông Lê Hòa Bình nói.
Ông nhận định suốt thời gian qua, tp hcm nỗ lực vừa phòng chống dịch.
Vừa đảm bảo an sinh.
Song song với đó, ý thức của người dân đã được nâng lên rất cao.
Không ý thức được công tác phòng chống dịch và trở nặng.
Thì sẽ rất khó khăn để trở lại.
Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi người dân ở lại thành phố làm việc.
Về mở cửa lại các hoạt động sản xuất, Phó Chủ tịch UBND tp hcm cho biết.
Không phải ngày 1 tháng 10 đồng loạt mở cửa tại tất cả các địa bàn.
Mà quận huyện phải có kế hoạch, lộ trình và phải đảm bảo công nhân.
Tham gia tổ chức sản xuất thì mới được mở cửa.
Ví dụ siêu thị muốn mở cửa phải tính toán công nhân.
Tham gia đầy đủ chưa? Ba đơn vị thí điểm quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ.
Khi mở cửa cũng gặp khó khăn liên quan đến người lao động.
Lực lượng lao động tại tp hcm hãy yên tâm ở lại thành phố để tham gia lao động.
Đảm bảo cuộc sống của mình.
Khi làm việc với các tỉnh, lãnh đạo đều nhận định không ai chăm lo tốt.
Cho người dân bằng chính họ. Vấn đề là phải tạo công ăn việc làm cho người dân.
Các công trình xây dựng, nhà máy mở cửa lại rất nhiều, rất thiếu hụt lao động.
Người dân ở lại thành phố.
Được hỗ trợ và ưu tiên tiêm vaccine, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm kêu gọi.
Ông cũng cho biết gần 100% công nhân ở khu chế xuất, khu công nghiệp.
Được ưu tiên tiêm vaccine và đến nay gần như đã được đảm bảo hai mũi.
Ubnd quận huyện thành phố Thủ Đức được yêu cầu đánh giá cấp độ dịch.
Theo hướng dẫn của ngành y tế và xem xét điều chỉnh mức độ giãn cách.
Mở rộng hoạt động kinh tế xã hội phù hợp tại từng khu phố, ấp, tổ dân phố, tổ nhân dân.
Các cơ quan đơn vị nhà nước.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ được phép hoạt động trên địa bàn thành phố.
Phải đăng ký mã QR tại địa chỉ antoan-covid.tphcm.gov.vn.
Duy trì 12 chốt giáp danh với các tỉnh.
Tại buổi họp báo, Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, Phó Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Về việc kiểm soát lưu thông trên đường trong thời gian tới sẽ không cần giấy đi đường.
Công an tp hcm sẽ giải tỏa các chốt nội đô.
Tuy nhiên, vẫn tiếp tục duy trì 51 chốt, gồm 12 chốt chính giáp danh với các tỉnh.
Và 39 chốt phụ tại các địa phương giáp danh với các tỉnh để kiểm soát ra vào thành phố.
Theo Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, để đảm bảo an toàn cho người dân.
Công an tp hcm sẽ tăng cường kiểm soát đột xuất trên đường một cách ngẫu nhiên 24 trên 24.
Do đó, trước khi người dân ra đường phải khai báo y tế trên app VNeID và app Y tế tp hcm.
Trước mắt là sử dụng song song hai ứng dụng này.
Sau khi app pc covid mười chín đi vào hoạt động thì chúng ta sẽ chuyển qua sử dụng app này.
Đại tá Nguyễn Sĩ Quang lưu ý.
Ông cho biết thêm, đối với người dân không thể sử dụng các app trên khi ra đường.
Thì chỉ cần xuất trình giấy xác nhận tiêm chủng ít nhất một mũi.
Bên cạnh đó, nếu F khỏi bệnh cũng phải xuất trình giấy tờ đã khỏi bệnh.
Ngoài ra, Công an tp Hcm có thể thành lập một chốt lưu động không cố định để kiểm tra.
Từ ngày 1 tháng 10, người dân tp hcm ra đường không có lý do chính đáng.
Vẫn bị xử lý.
Đó là thông tin mà Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Võ Văn Hoan.
Thông tin tại chương trình livestream Dân hỏi thành phố trả lời.
Tối 30 tháng 9. Tối 30 tháng 9, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Võ Văn Hoan đã tham dự chương trình livestream.
Dân hỏi thành phố trả lời để giải đáp trực tiếp những thắc mắc của người dân.
Về chỉ thị tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và từng bước phục hồi kinh tế xã hội.
Đồng thời thông tin về chính sách hỗ trợ người dân gặp.
Khó khăn do dịch bệnh covid mười chín.
Trả lời câu hỏi của người dân về việc lưu thông trong giai đoạn tới.
Ông Võ Văn Hoan cho biết, từ ngày 1 tháng 10, người dân có thể đi lại bình thường.
Trong phạm vi tp hcm.
Người dân trong quá trình lưu thông cần chuẩn bị mã QR khai báo di chuyển.
Tại ứng dụng VNeID và lịch sử tiêm chủng vaccine hoặc là F đã khỏi bệnh.
Đủ điều kiện lưu thông.
Tuy nhiên, mặc dù thành phố không kiểm soát lưu thông bằng các chốt cố định.
Nhưng vẫn tổ chức các chốt kiểm soát lưu động.

Nếu khi kiểm tra, người nào ra đường không có lý do chính đáng.
Thì vẫn bị xử lý theo quy định, ông Hoan nói.
Trao đổi về việc người lao động ở khu vực giáp danh di chuyển lên tp hcm.
Làm việc và ngược lại như thế nào, ông Võ Văn Hoan cho rằng.
Hiện nay thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An và Đồng Nai dù xác định là tâm điểm của dịch.
Nhưng cũng là trung tâm sản xuất công nghiệp quan trọng của phía Nam.
Những hoạt động sản xuất tại tp hcm có sự liên kết chặt chẽ.
Với các địa phương giáp danh.
Để tạo điều kiện cho lao động từ các địa phương này đến tp hcm làm việc.
Bằng xe cá nhân và ngược lại. Thành phố đã phối hợp với các địa phương.
Thống nhất điều kiện cho lao động lưu thông.
Cụ thể, người lao động phải được tiêm vaccine, có đăng ký đi đường.
Bằng mã QR để xuất trình tại các chốt.
Ngoài ra, thành phố cũng phối hợp với các địa phương và doanh nghiệp.
Tổ chức xe đưa rước công dân để đảm bảo an toàn.
Kênh YouTube chính thức của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế được định vị là một kênh chuyên biệt.
Về y tế, phản ánh toàn diện và cập nhật liên tục thông tin.
Về các vấn đề, sự kiện ở trong nước và quốc tế.
Hy vọng thông tin trên sẽ giúp quý vị an tâm và tin tưởng.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi.
Liên tục cập nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến.
Của báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
ở tin tức covid mười chín tiếp theo